Đoàn công tác của Quốc hội đã đi kiểm tra và có buổi làm việc với Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh về vấn đề an toàn vệ sinh thực phẩm.
Qua kiểm tra thì đoàn công tác của Quốc hội đề nghị là thành phố Hồ Chí Minh tăng cường kiểm soát vệ sinh an toàn thực phẩm, nhất là dịp cuối năm.
Qua kiểm tra 13 cơ sở bao gồm các lò giết mổ heo, cơ sở chế biến thủy sản, bếp ăn tập thể, cơ sở sản xuất rau an toàn, các chợ đầu mối.
Đoàn công tác đánh giá cao những nỗ lực của Thành phố Hồ Chí Minh trong việc quản lý về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đặc biệt là việc ứng dụng khoa học công nghệ để giám sát nguồn gốc thực phẩm khi thành phố Hồ Chí Minh được cung cấp thực phẩm từ nhiều địa phương khác nhau.
Chúng tôi rất hoan nghênh những cách làm như vậy của Thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố Hồ Chí Minh đã đi đầu trong nhiều cái lĩnh vực và đặc biệt trong cái an toàn thực phẩm thì đã ứng dụng những cái tiến bộ khoa học công nghệ.
Nhất là về công nghệ thông tin trong việc kiểm soát về an toàn thực phẩm.
Trong các vấn đề xử lý, xử phạt thì Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã cố gắng xử phạt cách khá nghiêm minh.
Theo đại diện Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh, việc ứng dụng công nghệ thông tin nhằm truy xuất nguồn gốc thịt heo qua smartphone sẽ được thực hiện từ ngày 16 tháng 12.
Đây là cách làm hiện đại để người tiêu dùng có thể giám sát cả quá trình nuôi, cung ứng đến điểm bán và đến tay người tiêu dùng.
Người tiêu dùng có thể sử dụng các cái điện thoại smartphone, tải một cái ứng dụng miễn phí trên mạng tfood.com.
Để quét vào các cái tem truy xuất được dán lên các cái sản phẩm thịt khi mình mua hàng, để biết được cái nguồn gốc, biết được thời gian giết mổ, biết được cái sản phẩm đến tay mình lúc nào.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh đang quy hoạch hệ thống giết mổ tập trung.
Chuyển từ giết mổ thủ công và bán công nghiệp thành giết mổ công nghiệp, từ đó sẽ giảm ô nhiễm môi trường, đảm bảo về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Bên cạnh đó, việc giám sát lưu lượng các chất cấm trong chăn nuôi được kiểm tra giám sát chặt chẽ.
Việc kiểm tra các chất cấm cũng như chăn.
Chất cấm và cái kháng sinh trong chăn nuôi là coi như là được liên tục và xuyên suốt từ chăn nuôi đến giết mổ cho đến cái sản phẩm thịt mà ra các chợ luôn, để tránh cái sự trà trộn.
Cũng tại buổi làm việc, đoàn công tác của Quốc hội đề nghị sắp tới trong dịp Tết Nguyên đán, nhu cầu thực phẩm của người dân thành phố tăng cao.
Do vậy, việc kiểm soát an toàn vệ sinh thực phẩm càng phải được thực hiện nghiêm túc, chặt chẽ, đảm bảo để người dân được sử dụng thực phẩm an toàn.